Tỉnh Hà Giang là điểm nóng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Vì thế năm nay, tỉnh Hà Giang đã xác định là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Cần tiếp tục siết chặt công tác thanh tra, kiểm tra, bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Ngày 14 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã làm việc và đánh giá cao công tác.
Chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại tỉnh Hà Giang.
Tỉnh cần xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng, triển khai nghiêm túc từ công tác chỉ đạo đến tổ chức thực hiện.
Giao và xác định rõ trách nhiệm cho từng thành viên cụ thể ở các khâu kỳ thi, bảo đảm đúng quy trình nghiệp vụ tổ chức thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại tỉnh Hà Giang dự kiến có hơn 5.600 thí sinh ở 29 điểm thi trên 11 huyện, thành phố.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Yên Bái.
Về công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Yên Bái tổ chức một hội đồng thi với 27 điểm thi.
Có 322 phòng thi, hơn 7.400 thí sinh đăng ký dự thi.